và đây là một trong những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng điển hình đã xảy ra trong ngày hai mươi sáu tháng ba vừa qua

theo thống kê của bảo hiểm xã hội việt nam số người và số tiền trả bảo hiểm xã hội một lần năm sau nguyên cao hơn năm trước

số người hiểu bảo hiểm xã hội một lần chủ yếu là nữ làm việc trong khu vực doanh nghiệp gọi phức danh và có vốn đầu tư nước ngoài
chỉ trong ba tháng đầu năm hai nghìn hai mươi hai có gần hai trăm chín mươi chín lao động chọn giúp bảo hiểm xã hội một lần tăng một so với thủng kỳ
trong đó riêng thủng thủ hồ chí minh có hơn ba mươi bảy người nộp hồ sơ nhận trợ cấp một lần tăng khoảng mười chín so với thủng kỳ

Vâng thưa ông, thì ngay từ đầu năm đến nay ở một số tỉnh thành phố thì đã xảy ra cái tình trạng là người dân đòi rút bảo hiểm xã hội một lần.
Và cái tình trạng này thì được đưa ra cái lý do là do giải quyết cái nhu cầu.
Cái việc khó khăn trước mắt của họ do ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19.
Vậy thì ông có thể cho biết là giải quyết cái lợi trước mắt như thế.
Vậy còn cái thiệt hại lâu dài thì như thế nào?
Ông có thể phân tích cụ thể hơn về cái vấn đề này ạ?
Rõ ràng đây nó không thể hiện được cái trách nhiệm của người dân.
Tức là tham gia bảo hiểm xã hội là để đảm bảo lợi ích, quyền lợi chính đáng của bản thân mình.
Nhưng nó cũng là trách nhiệm đối với cộng đồng xã hội.
Để chúng ta xây dựng một cái xã hội phát triển.
Thế thì khi về già họ sống bằng cách gì?
Thì đó có phải rằng là lợi trước mắt không?
Lấy được tiền để tiêu xài trước mắt, giải quyết khó khăn trước mắt, không chắt chiu.
Dẫn đến khi về già không có nguồn thu nhập, không có đời sống, không đảm bảo đời sống.
Vấn đề quan trọng người lao động phải hiểu ở đây là thế này này.
Khi anh tham gia bảo hiểm xã hội.
Thì anh được hưởng các chế độ ngắn hạn, dài hạn, hoặc là tự nguyện thì dài hạn là hưu trí và tử tuất.
Nhưng mà khi người ta nghỉ hưu hưởng lương bảo hiểm xã hội đấy.
Kể cả là dài hạn, kể cả bắt buộc và kể cả tự nguyện.
Thì ngoài các chế độ theo quy định nhà nước.
Người ta còn được nhà nước cấp một cái thẻ bảo hiểm y tế.
Điều này rất là quan trọng.
Anh vừa có thu nhập để đảm bảo đời sống.
Nhưng anh vừa có thẻ bảo hiểm y tế để khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe.
Tôi cũng phải nói một cái điều đối với người lao động rằng là người lao động mà rút quỹ bảo hiểm xã hội một lần.
Thì người lao động rất thiệt.
Bởi vì người lao động đóng 22% của quỹ tiền lương.
Tức là một năm 12 tháng người lao động đóng là 2,64 tháng lương.
Nhưng hưởng một lần.
Người lao động chỉ được hưởng 1 tháng một năm hoặc là tối đa 2 tháng một năm.
Thì rõ ràng là người lao động thiệt, chứ đâu có phải là nhà nước thiệt.
Người dân thì có lý do của họ, khi mà họ rút bảo hiểm xã hội một lần là họ rất là khó khăn rồi.
Vậy nhưng mà nguyên nhân sâu xa thì liệu rằng có phải là rút bảo hiểm xã hội một lần là do cái vấn đề khó khăn trước mắt hay không thưa ông?
Vấn đề mà cần phải quan tâm ở đây, cái nguyên nhân rút quỹ bảo hiểm xã hội ấy,
Thì nó còn có một cái nguyên nhân là cái nhận thức của người lao động.
Người ta cũng chưa rõ hết là cái cơ chế đóng hưởng, cơ chế quản lý cái quỹ bảo hiểm xã hội của chúng ta như thế nào.
Và có một cái tâm lý là người ta lo ngại sau này cái quỹ này nó bị trượt giá.
Nó bị thâm hụt, nó mất cân đối, không có khả năng chi trả cái quỹ bảo hiểm xã hội của nhà nước cho người lao động. Vấn đề.
Thứ hai là cũng có một cái sự tác động xã hội của một cái bộ phận, một số người.
Người ta tuyên truyền vận động để người lao động rút khỏi cái quỹ bảo hiểm xã hội.
Nhưng mà người ta lại là thông qua một cái cách thức là người ta lấy giúp cái quỹ bảo hiểm xã hội này cho người lao động.
Mà người lao động khó khăn, có người trợ giúp như vậy, cho nên người ta áp dụng như là hình thức bán lúa non.
Để mà người ta có tiền thu nhập.
Và đương nhiên là cái người mà vận động người ta để rút quỹ bảo hiểm xã hội ấy, là người ta có lợi nhuận.
Và rõ ràng là người ta được một cái tỷ lệ nào đó trong tổng cái quỹ rút bảo hiểm xã hội một lần của người lao động.
Vấn đề thứ ba, tôi phải khẳng định rằng là cũng có một cái bộ phận, một số đối tượng.
Cái tư tưởng, cái cách thức của họ cũng không muốn cho cái sự phát triển bảo hiểm xã hội toàn dân của.
và đương nhiên là người ta có thể được một cái tỷ lệ nào đó trong tổng cái quỹ rút bảo hiểm xã hội một lần của người lao động

Vậy thì ông có thể cho biết là đối với cái bảo hiểm xã hội Việt Nam ấy thì cái vấn đề minh bạch về cái khoản tiền đóng của người ta thì cần thiết phải như thế nào ạ?
Một cái nguyên lý của bảo hiểm xã hội là cái quỹ anh nộp vào quỹ bảo hiểm xã hội.
Thì cái quỹ này được quản lý tập trung ở trung ương, do Hội đồng quản lý quỹ nhà nước người ta quản lý.
Mà Bộ trưởng Bộ Tài chính làm chủ tịch Hội đồng quản lý quỹ.
Người ta không để cho quỹ này là nằm không.
Mà người ta đem cái quỹ này đầu tư phát triển.
Để làm sao ạ?
Để tăng cái nguồn quỹ bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Mà người ta cho ai vay ạ?
Một là các ngân hàng có năng lực tài chính được vay.
Tức là người ta gọi là ngân hàng có cái năng lực tốt.
Cho chính phủ vay trái phiếu để mà phục vụ quốc kế dân sinh.
Và suốt mười mấy năm vừa qua chúng ta cho vay như vậy.
Thì cái lãi suất chúng ta thu lại trong năm.
Đều cơ bản cao hơn trượt giá của năm đó.
Có nghĩa là chúng ta bảo toàn cái giá trị quỹ bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Chính vì lẽ đó cho nên là khi người lao động đã nghỉ hưu.
Do cái biến động giá cả tăng lên.
Nhà nước vẫn tăng bao nhiêu phần trăm cho.

Trong đó có vấn đề là có những năm chúng ta tăng 12.
Có những năm tăng 6,
Và năm vừa rồi là chúng ta tăng.
Để bù cái phần trượt giá cho người về hưu. Để.
Mục tiêu là gì ạ?
Mục tiêu là để đảm bảo cho cái tiền lương hưu.
Tiền lương hưu nó đảm bảo cái giá trị thực tế để đảm bảo đời sống.
Trong những năm vừa qua thì chúng ta đã tuyên truyền rất nhiều về chính sách bảo hiểm xã hội.
Vậy thì cái việc mà rút bảo hiểm sau một lần này.
Nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến nghị quyết 28 của Trung ương?
Về vấn đề mục tiêu bảo hiểm xã hội toàn dân ạ.
Chúng ta phải tăng cái số người tham gia mới.
Mà giảm số người rút ra khỏi hệ thống.
Thì nó mới đảm bảo được mục tiêu là bảo hiểm xã hội toàn dân.
Đây là một vấn đề hết sức quan trọng.
Để nó đảm bảo chúng ta thực hiện đúng cái mục tiêu nghị quyết 28 của Trung ương.
Về cải cách chính sách bảo hiểm xã.
đúng không ạ
đúng không ạ
Toàn dân này, đa tầng này, linh hoạt này, chia sẻ này.
Và đảm bảo an sinh xã hội.
Vậy với các quốc gia Đông Nam Á thì sao ạ?
Họ có cho người dân áp dụng cái việc mà rút bảo hiểm xã hội một lần hay không thưa ông?
Và cái việc triển khai thì như thế nào ạ?
Khi Việt Nam chúng ta quy định điều 60 ở cái luật bảo hiểm xã hội 2014 đấy.
Chúng ta hạn chế bớt lại cái rút một lần.
Thì người lao động phản ứng của chúng ta cho cái điều 60.
Để chúng ta cho bất kỳ ai muốn nhận trong bất kỳ điều kiện trường hợp nào đều được.
Thì rất là nguy hiểm.
Ai chăm lo cho anh về già?
Đảng, nhà nước làm như vậy là chăm lo cho người lao động khi về già.
Người lao động không nhận thức hết, chưa hiểu hết, chưa rõ hết.
Thì chúng ta phải tuyên truyền, chúng ta phải giải thích, chúng ta phải công khai minh bạch.
Vì chúng ta khẳng định rằng là cái quỹ này là để chăm lo cho người dân.
Các nước người ta không cho phép thực hiện giống như Việt Nam.
Không có tiền lệ như vậy.
Người ta chỉ cho hai cái trường hợp như vậy thôi.
Còn Việt Nam chúng ta hiện nay là chúng ta đang cho một cái cơ chế rất là thoải mái.
Cho nên người lao động người ta thấy rằng là cái việc này xử lý được để giải quyết khó khăn.
Cho nên người ta thực hiện thôi.
Và hy vọng là với những phân tích và chia sẻ của ông.
thì người dân sẽ hiểu hơn về chính sách an sinh xã hội của bảo hiểm xã hội ạ